Các vụ cháy rừng được coi là nghiêm trọng nhất trong gần một thập kỷ qua đang hoành hành tại một số bang ở đông nam nước Mỹ.
Theo số liệu mới nhất được truyền thông địa phương công bố, các đám cháy rừng tại đây đã làm ít nhất 7 người thiệt mạng và hàng nghìn người buộc phải sơ tán.
Theo các tờ báo địa phương, 7 người chết trong các đám cháy hiện vẫn chưa xác định được danh tính.
Có ba nạn nhân đã được tìm thấy trong cùng một ngôi nhà, người thứ tư được tìm thấy trong một khách sạn bị cháy rụi.
Ngoài ra, 45 người khác bị thương đã được đưa tới bệnh viện trong vùng.
Một trong những nơi cháy rừng đang diễn ra nghiêm trọng là phần đông bang Tennessee.
Các đám cháy đang lan rộng rất nhanh và đe dọa thiêu rụi hai khu du lịch lớn trong vùng.
Theo Cục Nông nghiệp Mỹ, ước tính các đám cháy đã thiêu rụi khoảng gần 4.900 hectare đất và rừng tại bang Tennessee.
Riêng tại thành phố Gatlinburg, khoảng 700 nhà dân cùng nhà xưởng của các doanh nghiệp đã bị thiêu cháy chỉ trong một tuần qua.
Dân thành phố đã phải sơ tán do các đám cháy vẫn bùng phát mạnh.